sau phần lễ khai giảng của thành phố một chương trình ngắn gọn để rút ngắn khoảng cách giữa học sinh và nhà trường cũng đã được diễn ra

Về phía phụ huynh, xác định là một năm học đặc biệt nên việc đồng hành cùng nhà trường trong việc dạy học.
Cũng đã được nhiều phụ huynh chia sẻ.
Đối với học sinh cấp tiểu học là một năm học rất là khó khăn.
Tuy nhiên thì với 2 năm đã được làm quen thì gia đình sẽ cố gắng hết sức cùng phối hợp cùng với nhà trường.
Tạo điều kiện cho các con cả về trang thiết bị, phương tiện cũng như là về thời gian để kèm cặp các cháu.
Để đồng hành cùng với nhà trường làm sao để cho các con có được một năm học mới trọn vẹn nhất có thể.
Tiếng trống trường khai giảng năm học mới đã điểm.
Không chỉ nhà trường mà phụ huynh học sinh cũng đã nhìn trước những thách thức không nhỏ ở phía trước.
Tuy nhiên, với những kinh nghiệm của việc dạy và học trực tuyến của một năm học trước.
Sẽ là bài học để các nhà trường phấn đấu hoàn thiện trong công.